Tại Bình Phước, tối qua, Chủ tịch UBND tỉnh Bình Phước đã ký ban hành công văn hỏa tốc.
Về việc thực hiện các biện pháp cách ly toàn xã hội và giãn cách đối với 5 huyện, thành phố trên địa bàn.
Thời gian áp dụng các biện pháp cách ly giãn cách xã hội trong vòng 15 ngày kể từ 12 h ngày 11 tháng 7.
Theo đó sẽ áp dụng biện pháp cách ly toàn xã hội theo chỉ thị 16 đối với toàn địa bàn huyện Chơn Thành.
Còn thành phố Đồng Xoài và các huyện Lộc Ninh, Bù Gia Mập, Hớn Quản áp dụng biện pháp giãn cách xã hội.
Theo chỉ thị 15, các huyện thị xã còn lại buộc đóng cửa các cơ sở kinh doanh dịch vụ như karaoke.
Quán bar, vũ trường, cơ sở làm đẹp, tạm dừng hoạt động đối với các chợ tự phát trên địa bàn toàn tỉnh.
Tính đến chiều ngày hôm qua mùng 9 tháng 7, trên địa bàn đã ghi nhận 19 trường hợp dương tính với SARS-CoV-2.
Trong đó huyện Trân Thành có 13 trường hợp, Lộc Ninh 3 trường hợp, thành phố Đồng Xoài 1 trường hợp.
Hớn Quản và huyện Bù Gia Mập mỗi nơi một trường hợp.